Chiều ngày 25 tháng 12, quận Màu Cam, Ba Đình, Hà Nội đã ban hành các quy định siết lại phòng chống dịch.
Dừng tụ tập đông người, dừng bán hàng ăn uống tại chỗ.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình yêu cầu các đơn vị, tổ chức hạn chế họp, hội nghị đông người chưa cần thiết.
Tăng cường hình thức họp trực tuyến và ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết công việc.
Các phòng, ban, đơn vị thuộc quận tổ chức cho cán bộ, công chức, người lao động.
Làm việc luân phiên 50 tại cơ quan, 50 làm việc tại nhà.
Trừ các lực lượng vũ trang, y tế và các lực lượng khác theo quy định.
Đối với sự kiện, hội nghị phục vụ mục đích chính trị, kinh tế xã hội.
Phải tổ chức trực tiếp thì giảm tối đa số lượng người tham dự, phòng họp thông thoáng và khử khuẩn trước khi tổ chức.
Hạn chế dùng điều hòa trung tâm, đo thân nhiệt, đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, ngồi giãn cách.
Học sinh lớp 12 các trường trung học phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên trên địa bàn quận.
Tạm dừng đến trường, chuyển sang dạy học trực tuyến cho đến khi có thông báo mới. Thì mình cũng là người dân, mình chủ trương mình theo cái quyết định của nhà nước, của chính phủ yêu cầu thì mình người dân mình cũng chấp hành thôi. Cũng tất nhiên bất tiện thì vẫn bất tiện rồi, nhưng mà nó là tình hình chung, bây giờ mình cũng phải chấp nhận. Vì là cuộc sống chung, bây giờ cố gắng sao cho hết dịch, cho nó giãn dịch ra thì lại trở lại cuộc sống bình thường thôi.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện bán hàng mang về và dừng hoạt động sau 21 giờ hàng ngày.
Các hoạt động thể dục, thể thao trong nhà và ngoài trời hoạt động theo quy định.
Ở mức hạn chế, đảm bảo.
các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện bán hàng mang về và dừng hoạt động sau hai mươi một h hàng ngày
các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống thực hiện bán hàng mang về và dừng hoạt động sau hai mươi một h hàng ngày
Văn Miếu, Khâm Thiên, Trung Phụng, Quốc Tử Giám, Khương Thượng, Kim Liên, Ô Chợ Dừa, Hàng Bột, Phương Liên, Quang Trung, Thổ Quan.
Huyện Gia Lâm có một xã là Đa Tốn.
Quận Hà Đông ba phường bao gồm Yên Nghĩa, Dương Nội và Biên Giang.
Quận Hai Bà Trưng có 12 phường bao gồm Đông Mác, Phố Huế, Vĩnh Tuy, Cầu Dền, Thanh Lương, Phạm Đình Hổ, Trương Định, Thanh Nhàn, Bạch Đằng, Lê Đại Hành, Minh Khai và Đồng Nhân.
Quận Hoàn Kiếm có 4 phường bao gồm Hàng Đào, Cửa Đông, Cửa Nam, Phúc Tân.
Quận Hoàng Mai 12 phường bao gồm Thanh Trì, Tân Mai, Tương Mai, Lĩnh Nam, Trần Phú, Vĩnh Hưng, Mai Động, Yên Sở, Đại Kim, Thịnh Liệt, Giáp Bát, Định Công.
Quận Long Biên ba phường gồm có Ngọc Lâm, Gia Thụy, Phúc Đồng.
Quận Nam Từ Liêm hai phường là Tây Mỗ và Mễ Trì.
Quận Tây Hồ 5 phường bao gồm Quảng An, Thụy Khuê, Xuân La, Yên Phụ, Bưởi.
Huyện Thanh Trì có 3 xã bao gồm.
Đại Áng, Tứ Hiệp, Tân Triều.
Huyện Thường Tín một xã là Văn Bình.
Và huyện Ứng Hòa có một xã là Sơn Công.
Hiện, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn thành phố là chín mươi tám.
Đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine là 95,1%.
Đã đạt tỷ lệ tối thiểu là.
Trước đó, hai quận Đống Đa, Hai Bà Trưng và 25 phường màu cam.
Đều đã xiết lại các biện pháp phòng chống dịch.
Cụ thể, cấm tụ tập đông người, cấm cửa hàng ăn uống bán tại chỗ.
Chỉ được phép bán mang về đến hai mươi.
Trưa ngày 25 tháng mười hai, Ủy ban Nhân dân tp Hcm thông báo cấp độ dịch trên địa bàn.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Tính đến ngày 23 tháng 12, nguy cơ dịch covid mười chín tại thành phố vẫn ở cấp độ 2.
Nguy cơ trung bình vùng vàng.
Ở cấp huyện có 9 địa phương đạt cấp 1.
Nguy cơ thấp vùng xanh gồm quận 3, quận 6, quận 7, quận 8.
Bình Tân, Tân Bình, Cần Giờ, Củ Chi và Hóc Môn.
Ba địa phương ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình vùng vàng.
Bao gồm thành phố Thủ Đức, quận 1, quận 4, quận 5, quận 10, quận 11, quận 12.
Bình Thạnh, Gò Vấp, Phú Nhuận, Tân Bình, Bình Chánh và Nhà Bè.
So với tuần trước, có hai địa phương tăng cấp độ dịch là Tân Bình và Bình Chánh.
Từ cấp 1 lên cấp 2.
Hai địa phương giảm cấp độ dịch là Bình Tân từ cấp 2 xuống cấp 1.
Và quận 10 từ cấp 3 xuống cấp 2.
Điều đáng chú ý, đây là lần đầu tiên.
Sau nhiều tuần, thành phố Hồ Chí Minh không ghi nhận quận huyện nào có nguy cơ dịch covid.
Ở cấp độ 3, tức nguy cơ cao vùng cam. Ở cấp xã có.
160 địa phương đạt cấp độ 1, 139 địa phương cấp độ hai.
Và 13 địa phương ở cấp ba.
Theo báo cáo của Sở Y tế tp hcm, tỷ lệ ca mắc mới trong cộng đồng.
Trên 100.000 người một tuần của tp hcm trong tuần qua là 71 ca.
Tương ứng với cấp độ 3, 50 đến 150 ca.
về tỷ lệ bao phủ vaccine covid mười chín tính đến ngày hai mươi ba tháng mười hai

Từ mười tám tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều trên địa bàn thành phố đạt 100%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine cũng đạt 100%.
Ủy ban nhân dân tp hcm đề nghị các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Căn cứ cấp độ dịch được công bố để triển khai những biện pháp hành chính, thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh COVID-19 trong các lĩnh vực và trên địa bàn phụ trách.
Ngày 24 tháng 12, CDC Hải Phòng thông tin về tình hình cấp độ dịch COVID-19 của toàn thành phố.
Trong đó cả thành phố đã ở cấp độ 3, nguy cơ cao, hai huyện An Dương và Cát Hải lên đến cấp độ 4, vùng đỏ.
Theo bảng màu phân cấp độ dịch ban hành chiều ngày 24 tháng 12 của Hải Phòng cho thấy.
Ngoại trừ huyện đảo Bạch Long Vĩ 100% còn xanh ở cấp độ 1, nhóm quận huyện Kiến An, Kiến Thụy.
An Lão, Tiên Lãng đang trong vùng vàng cấp độ 2, còn lại 8 quận huyện Lê Chân, Ngô Quyền, Hải An, Hồng Bàng.
Dương Kinh, Đồ Sơn, huyện Vĩnh Bảo, Thủy Nguyên đã chuyển sang vùng cam, nguy cơ cao.
Về cấp độ xã phường, Hải Phòng hiện có 57 trên 218 xã, phường cấp độ 1 vùng xanh, 49 xã phường cấp độ 2 vùng vàng.
84 xã phường cấp độ 3 và 28 xã phường cấp độ dịch cao nhất, nguy cơ rất cao.
Để hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng khi dịch bệnh đang bùng phát, gia tăng.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các xã phường thuộc vùng đỏ không tổ chức các hoạt động tập trung trong nhà.
Ngoài trời, ngừng vận chuyển hành khách bằng phương tiện đường bộ, trừ xe chở bệnh nhân cấp cứu, xe công vụ.
Ngừng hoạt động các cơ sở tôn giáo, tín ngưỡng, thờ tự, cưới hỏi.
Người dân không tụ tập quá mười người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và nơi công cộng.
Giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Thành phố cũng yêu cầu những địa bàn vùng đỏ ngừng hoạt động các cơ sở kinh doanh, dịch vụ có nguy cơ lây nhiễm cao.
Như trò chơi điện tử, bia, làm tóc, bao gồm cả cắt tóc, làm đẹp, bán hàng rong.
Đồng thời, ngừng các hoạt động nghỉ dưỡng, khách sạn, nhà nghỉ, tham quan du lịch, lễ hội, biểu diễn văn hóa nghệ thuật.
Thể dục thể thao, hạn chế tối đa đi lại của người dân đến từ các địa bàn.
Đối với các chợ tiểu thương, chợ đầu mối thực hiện 50 công suất người bán.
Các tiểu thương kinh doanh luân phiên trong tuần, 50% công suất người mua, phát thẻ đi chợ.
Trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích giới hạn số lượng khách vào 50% công suất.
Cơ sở lưu trú du lịch, dịch vụ ăn uống trong cơ sở kinh doanh du lịch, không áp dụng cho các cơ sở phục vụ cách ly.
Hoạt động không quá 50 công suất tại cùng một thời điểm.
Trường hợp cơ sở lưu trú đang phục vụ khách trên 50 thì không đón khách mới.